Nhắc đến siếc là người ta nghĩ đến những tiết mục biểu diễn mạo hiểm.
Sự nguy hiểm luôn thường trực đối với các diễn viên dẫn đến một thực trạng là siếc Việt Nam đang ít dần các tiết mục siếc mạo hiểm.
Nhất là những tiết mục lớn đòi hỏi sự đầu tư công phu của diễn viên.
Hiện nay vẫn chưa có cơ chế đặc thù cho các diễn viên siếc, trong khi công việc này khá đặc biệt.
Khoảng 10 năm trở lại đây, những tiết mục xiếc lớn vắng bóng trên sân khấu.
Trong khi bản chất của siếc là mạo hiểm, biểu diễn các tiết mục mạo hiểm.
Các diễn viên phải đối mặt với rất nhiều khó khăn, rủi ro có thể đến bất kỳ lúc nào.
Vì thế ngày càng ít diễn viên trẻ dám dấn thân vào nghề.
Hiện tại Liên đoàn Xiếc Việt Nam cũng chỉ duy trì được vài ba tiết mục xiếc mạo hiểm lớn để phục vụ khán giả. Ra khi tuyển lựa cũng rất khó khăn.
Để cho họ có thể được tuyển vào. Cái khó thứ hai thì do vấn đề là về đầu tư cho một tiết mục đấy thì về kinh phí rất là nặng.
Ví dụ như một cái giàn đu như thế, rồi một cái lưới để đan để mà bảo hiểm cho diễn viên rất là tốn kém.
Một bất cập nữa là các diễn viên siếc mạo hiểm có thu nhập quá thấp.
Nếu như ở nước ngoài, diễn viên xiếc mạo hiểm được trả cát xê cao gấp nhiều lần so với xiếc thường.
Thì ở Liên đoàn Xiếc Việt Nam, diễn viên biểu diễn tiết mục mạo hiểm được thêm.
Từ 10 đến 30 nghìn đồng so với tiết mục nhẹ nhàng, không nguy hiểm.
Khó khăn của những diễn viên xiếc mạo hiểm thì khi tập luyện đã khó hơn và biểu diễn cũng nguy hiểm hơn.
Nhưng khi mà không may xảy ra tai nạn thì cái chế độ bảo hiểm của chúng tôi thì cũng không được cao.
Bối cảnh này thì về thu nhập, về mọi thứ, chế độ, chính sách rồi ưu đãi cũng chưa đáp ứng được so với những công sức họ bỏ ra.
Bởi vì nghề của chúng tôi là cái nghề mà tuổi nghề rất là ngắn.
Mà trong lúc họ tỏa sáng, họ có cái lúc mà họ phong độ nhất ấy, thì mình lại không có được một cái thu nhập ổn định mà đối xử tốt lại được với họ.
Thì đấy là một cái việc mà chúng ta cũng đang bị mất đi rất nhiều các cái tài năng.
Rõ ràng, một diễn viên siếc mạo hiểm phải đối mặt với nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Vì vậy, để các tiết mục xiếc mạo hiểm xuất hiện nhiều hơn trên sân khấu.
Rất cần sự hỗ trợ của các ban, ngành để có những chế độ đãi ngộ, sự động viên phù hợp để các diễn viên yên tâm cống hiến với nghề.